Mùa hè năm học 2016-2017, học sinh toàn thành phố Đà Nẵng tiếp tục được nghỉ hè trọn 3 tháng.
Tham gia nhiều hoạt động hè vui chơi bổ ích để rèn luyện thể lực, kỹ năng sống.
Chuẩn bị bước vào năm học mới với nhiều hứng thú.
Đây là một trong những chủ trương của thành phố Đà Nẵng nhằm trả lại trọn vẹn 3 tháng hè cho học sinh.
Ngay từ đầu tháng 6, ngành giáo dục đào tạo Đà Nẵng đã xây dựng và triển khai chương trình hè.
cho học sinh với nhiều hoạt động bổ ích thiết thực.
Theo đó, tất cả các trường tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Các trung tâm giáo dục thường xuyên trên toàn thành phố tiếp tục thực hiện việc mở cổng trường.
Thư viện, khu tập luyện thể dục thể thao các ngày trong tuần để học sinh.
Nhân dân vùng lân cận đến vui chơi, học tập và đọc sách.
Đặc biệt, tất cả các bể bơi trên toàn thành phố đồng loạt tiến hành dạy bơi cho học sinh.
Với dự kiến khoảng 27.000 học sinh Đà Nẵng được học kỹ năng bơi.
kỹ năng chống đuối nước trong dịp hè này.
Trên cổng thông tin điện tử thành phố công bố tất cả những câu lạc bộ.
Những cái loại hình sinh hoạt nghệ thuật, văn hóa, thể dục thể thao, năng khiếu, kỹ năng sống, vân vân.
Để phụ huynh quan tâm và đưa con mình đến học trong dịp hè.
Đồng thời những cái tủ sách mở ở trên tất cả các trường học cũng đã triển khai rất là mạnh mẽ.
Cho học sinh và nhân dân đến đó góp sách và cũng đọc sách để thực sự có một mùa hè.
Ở những cái trường học nó không im lìm, không đóng cửa mà mùa hè thực sự sôi động ở các trường học.
Bên cạnh đó.
Các trường học, các cơ sở giáo dục đẩy mạnh hoạt động của các câu lạc bộ văn hóa nghệ thuật.
Thể thao, đảm bảo mỗi trường có ít nhất hai câu lạc bộ thành công và thu hút được đông học sinh tham gia.
Nhất là các câu lạc bộ karate do.
Ngành giáo dục thành phố Đà Nẵng đã có cái chủ trương là mở cửa trường học cho người dân trên địa bàn.
Cũng như các tầng lớp thanh thiếu niên, học sinh vào trường để tập luyện thể dục thể thao.
Thì nhờ cái chủ trương đó.
Karate cũng đã phát triển, phải nói là khá mạnh.
Vào thời điểm mùa hè này, trên toàn thành phố thì có trên 2.500 võ sinh tham gia tập luyện.
Thì thông qua tập luyện thể thao nói chung và võ karate do nói riêng.
Thì các em sẽ được phát triển về thể chất.
Đồng thời, thông qua tập luyện Karate Do thì các em được sinh hoạt một cách có tổ chức.
Được rèn luyện.
Những cái kỹ năng cần thiết cho cuộc sống.
Tập võ là giúp cho tinh thần nó sảng khoái nè, giúp cho thân thể nó khỏe mạnh hơn và học bài nó dễ tiếp thu hơn.
Hoạt động hè của học sinh Đà Nẵng dịp hè còn có ý nghĩa hơn với nhiều chương trình về nguồn.
Đền ơn đáp nghĩa.
Học sinh sẽ tham gia chăm sóc, tu bổ, dâng hương tại các nghĩa trang liệt sĩ trên địa bàn thành phố.
vào các ngày mùng 1 và 15 âm lịch hàng tháng.
Đây cũng là cách để giáo dục truyền thống cho học sinh.
Giúp các em có thêm nhiều hành trang mang theo trong cuộc sống với những ngày hè ý nghĩa nhất.